Mi mắt có nhiệm vụ che chắn, bảo vệ nhãn cầu khỏi các tác nhân bên ngoài như cát, bụi hay mồ hôi.
Tuy nhiên, trong một số trường hợp, mi mắt lại là tác nhân gây nên một số bệnh ở mắt.
Một trong số các bệnh nhiễm khuẩn tại mi mắt phổ biến nhất là viêm bờ mi.
Khi bị bệnh này, người bệnh vô cùng khó chịu và mệt mỏi, ảnh hưởng đến công việc cũng như chất lượng cuộc sống.
Vậy nguyên nhân, cách điều trị và phòng chống căn bệnh này như thế nào?